Các bác sĩ khoa ngoại lồng ngực, Bệnh viện Đà Nẵng cho biết, vừa phẫu thuật thành công cao bướu giáp khổng lồ thông xuống trung thất qua đường cổ cho một nữ bệnh nhân 50 tuổi.
Bệnh nhân là Hồ HK, sinh năm 1973, ngụ quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, phát hiện bướu giáp cách đây 10 năm, tuy nhiên khi đi khám ở nhiều nơi, bác sĩ khuyên chỉ theo dõi không can thiệp.
Bản thân bệnh nhân khi nghe tin u lành tính nên đã chủ quan không theo dõi. Khoảng một năm trở lại đây, bệnh nhân nuốt vướng, đau tức ngực, cảm giác khó thở, nhất là khi nằm nên đã đi thăm khám.
Được các bác sĩ cho chỉ định chụp X quang ngực, CT cổ ngực có thuốc cản quang tĩnh mạch để khảo sát những tổn thương của bệnh nhân.
Kết quả chụp phát hiện một khối bướu giáp thùy phải lớn thòng xuống trung thất, kích thước 5 x 15 cm. Phần dưới của khối u nằm ở vùng trung thất sau, chạm đến động mạch chủ của bệnh nhân.
Khối u đẩy xẹp 50% khẩu kính khí quản ngực. Bệnh nhân được chỉ định mổ cắt thùy phải tuyến giáp có khối u này. Ca phẫu thuật kéo dài 2,5 giờ đồng hồ.
Theo bác sĩ, ca phẫu thuật diễn ra tương đối khó khăn do khối u lớn, lâu ngày dính vào các tổ chức lân cận.
Tuy nhiên, các bác sĩ khoa ngoại lồng ngực đã rất khéo léo đưa khối u ra ngoài đường mổ ở cổ mà không cần phải cơ xương ức.
Đồng thời bảo tồn được dây thần kinh chi phối giọng nói, tuyến cận giáp và ngăn ngừa tình trạng chảy máu trong và sau mổ.
Bệnh nhân hiện tại đã ổn định, giọng nói rõ và đã được xuất viện sau phẫu thuật 5 ngày.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Thân Trọng Vũ, trưởng khoa ngoại lồng ngực, Bệnh viện Đà Nẵng, người trực tiếp phẫu thuật cho bệnh nhân cho biết.
Bướu giáp thòng trung thất chiếm khoảng 1 20 các trường hợp phẫu thuật tuyến giáp, độ tuổi hay gặp là từ 50 đến 60 tuổi.
Nữ mắc bệnh gấp 4 lần so với nam giới, với những trường hợp bướu giáp thòng trung thất có kích thước lớn nằm sâu trong lồng ngực.
Đôi khi phải sử dụng đường mổ cơ xương ức hoặc nội soi lồng ngực hỗ trợ kết hợp đường mở ngang cổ mới có thể giải quyết được tình trạng của bệnh.
Do tính chất khó khăn, phức tạp của bướu nên nguy cơ chảy máu trong mổ, tổn thương dây thần kinh chi phối giọng nói ở các bệnh nhân bướu giáp thòng là rất cao.
Theo các bác sĩ, biếu cổ ác tính còn được gọi là ung thư tuyến giáp.
Bướu cổ ác tính xảy ra khi các tế bào trong tuyến giáp phát triển đột biến, khiến cho chúng nhân lên nhanh chóng, giết chết các tế bào khỏe mạnh và tích tụ lại thành một khối u.
Khối u có thể phát triển, xâm lấn mô lân cận và lan rộng, di căn đến các hạch bạch huyết ở cổ, phổi, xương, gan.
Bướu cổ nói chung cũng như bướu cổ ác tính nói riêng bị ảnh hưởng bởi các yếu tố vùng địa lý, giới tính, di truyền.
Hiện nay, tỷ lệ những người mắc bệnh ung thư tuyến giáp ngày càng được phát hiện nhiều, một phần là nhờ tiến bộ của y học với các phương pháp chẩn đoán hiện đại giúp các bác sĩ phát hiện bệnh nhanh chóng.
Đôi lúc bệnh nhân sẽ được khám sức khỏe định kỳ, chụp CT, mri, siêu âm.
Nếu được phát hiện sớm, khối u thường nhỏ nên được đáp ứng tốt với các phương pháp điều trị cải thiện cuộc sống.
Ung thư tuyến giáp là một căn bệnh ác tính, phổ biến nhất và chiếm hơn 90% trong tổng số các bệnh nhân mắc bệnh ung thư về tuyến nội tiết.
Hiện nay, ung thư tuyến giáp xếp thứ 9 trong các loại ung thư phổ biến ở Việt Nam với hơn 5.400 ca mắc mới.
Tuy nhiên đây rất may mắn là loại ung thư có tỷ lệ chữa khỏi rất cao.
Ung thư tuyến giáp hoàn toàn có thể điều trị thành công nếu được phát hiện ở giai đoạn sớm, tiên lượng dành cho người bệnh ung thư tuyến giáp sẽ tốt hơn so với những loại ung thư khác.
Chia sẻ bệnh ung thư tuyến giáp, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Tiến Lãng, nguyên trưởng khoa ngoại trung, Bệnh viện Nội tiết Trung ương cho biết.

chia sẻ bệnh ung thư tuyến sáp bác sĩ chuyên khoa hai nguyễn tiến lãng nguyễn trưởng khoa hai nguyễn tiến lãng nguyễn trưởng khoa hai nguyễn tiến lãng nguyễn trưởng khoa hai nguyễn tiến lãng nguyễn trưởng khoa hai nguyễn tiến lãng nguyễn trưởng khoa hai nguyễn tiến lãng nguyễn trưởng khoa hai nguyễn tiến lãng nguyễn trưởng khoa hai nguyễn tiến lãng nguyễn trưởng khoa hai nguyễn tiến lãng nguyễn trưởng khoa hai nguyễn tiến lãng nguyễn trưởng khoa hai nguyễn tiến
Hay còn được gọi là ung thư tuyến giáp, bao gồm bốn loại ung thư chính bao gồm.
Ung thư tuyến giáp thể nang, ung thư tuyến giáp thể nhú, ung thư tuyến giáp thể tủy, ung thư tuyến giáp kém.
U tuyến giáp ác tính có thể xuất hiện ở bất kỳ ai, không phân biệt giới tính và độ tuổi.
Tuy nhiên, tỷ lệ mắc bệnh ở nữ giới trên 30 tuổi thường cao hơn với những trường hợp khác.
U tuyến giáp ác tính là sự phát triển của các tế bào bắt đầu ở tuyến giáp.
Trong giai đoạn đầu, bệnh có thể không gây ra bất kỳ một triệu chứng nào.
Tuy nhiên, khi khối u phát triển mạnh có thể gây ra những dấu hiệu và triệu chứng nổi bật.
Như sưng to ở vùng cổ, thay đổi giọng nói dẫn tới khó nói hoặc khó nuốt.
Hiện nay các nhà khoa học vẫn chưa phát hiện ra nguyên nhân chính gây ra u tuyến giáp ác tính.
Tuy nhiên, bệnh có thể phát triển do một số tác động và một số yếu tố nguy cơ như sau.
Hệ miễn dịch bị dối loạn.
Sự dối loạn của hệ miễn dịch gây ra suy giảm khả năng sinh sản các kháng thể chống vi khuẩn, virus.
Từ đó có thể sẽ có nguy cơ bị tấn công bởi vi khuẩn, gây ra nhiều bệnh lý nguy hiểm.
Hệ miễn dịch bị suy yếu cũng gây ra tình trạng tăng sinh tế bào, dẫn tới loạn sản, dị sản hoặc các khối u ác tính.
Tiếp xúc với phóng xạ, điều trị bệnh ở đầu và cổ bằng phương pháp xạ trị.
Hoặc cơ thể bị nhiễm phóng xạ do sống ở nơi có chất phóng xạ dò dỉ sẽ làm tăng nguy cơ mắc u tuyến giáp ác tính.
Một số yếu tố liên quan đến hội chứng di truyền.
Các hội chứng di truyền sẽ làm tăng nguy cơ mắc u tuyến giáp ác tính.
Ví dụ u đa tuyến nội tiết, ung thư tuyến giáp thể tùy.
Một tỷ lệ nhỏ người thân trong gia đình mắc bệnh tuyến giáp thì bệnh nhân cũng sẽ có nguy cơ cao mắc bệnh.
Yếu tố giới tính và độ tuổi.
Tuyến giáp ác tính thường xảy ra ở bệnh nhân có độ tuổi từ 30 đến 50 tuổi.
Và ở phụ nữ chiếm tỷ lệ cao hơn so với nam giới gấp 2 đến 4 lần.
Các chuyên gia nghiên cứu cho rằng có thể liên quan đến hormone estrogen ở nữ giới.
Một số yếu tố rủi ro khác có thể bao gồm thường xuyên tiếp xúc với khói thuốc lá, rượu bia.
Đa số các bệnh nhân khi mới bị bệnh thường không có triệu chứng hoặc biểu hiện u tuyến giáp ác tính.
Chỉ khi ung thư tuyến giáp phát triển đến một mức độ nào đó mới gây ra một số triệu chứng như sau.
Cổ xuất hiện một khối u nốt sần, khối u cứng và có thể di chuyển tới khó nói hoặc nuốt.
Bạn có thể sờ qua lớp da ở trên cổ.
Khi đạt đến kích thước nhất định, khối u thường to ra cố định ở trước cổ.
Cùng với khối u có thể kèm theo xuất hiện hạch nhỏ, mềm và di động.
Theo thời gian, khối u phình to, chèn ép thực quản hoặc thanh quản gây ra các triệu chứng như khó nuốt, khó nói và khó thở.
Các tình trạng này sẽ ngày càng tăng nếu khối u không được xử lý kịp thời.
Hạch bạch huyết ở cổ bị sưng sẽ gây đau ở cổ và cổ họng.
Ở giai đoạn muộn, bệnh nhân có thể nhìn rõ hạch cổ với những triệu chứng do di căn xa như vàng da, ho dai dẳng, đau xương.
Mặc dù u tuyến giáp ác tính có thể chữa khỏi, tuy nhiên bệnh có thể gây ra một số biến chứng.
Nếu người bệnh không điều trị theo phác đồ của bác sĩ đưa ra hoặc điều trị chưa khỏi hoàn toàn.
U tuyến giáp ác tính có nguy cơ xuất hiện trở lại dù đã điều trị thành công hoặc thậm chí bạn đã cắt bỏ tuyến giáp.
Nguy cơ này xảy ra do các tế bào ung thư lan rộng ngoài tuyến giáp trước khi cắt bỏ hoặc không được phát hiện kịp thời.
U tuyến giáp tái phát thường được phát hiện trong 5 năm đầu khi được chẩn đoán và điều trị ban đầu.
Một biến chứng khác của u tuyến giáp ác tính đó là tình trạng di căn.
Một biến chứng khác của u tuyến giáp ác tính là tình trạng di căn.
Ung thư tuyến giáp có thể lây lan sang hạch bạch huyết cạnh đó hoặc các bộ phận khác của cơ thể.
Tỷ lệ lây lan của ung thư tuyến giáp là thấp.
Nhưng khi bị di căn, u tuyến giáp ác tính thường di chuyển đến các hạch bạch huyết ở cổ, não, xương, phổi, gan và da.
Ung thư tuyến giáp là căn bệnh rất dễ mắc phải nhưng vẫn có thể phòng ngừa hiệu quả.
Tránh tiếp xúc với bức xạ, cần tránh sống và làm việc ở môi trường có tia bức xạ.
Như nơi sản xuất linh kiện điện tử, nhà máy năng lượng hạt nhân.
Trong trường hợp phải làm việc tại môi trường không đảm bảo, cần phải sử dụng các dụng cụ bảo hộ lao động đạt chuẩn.
Chế độ ăn uống khoa học, thiếu iốt là một trong những nguyên nhân chính gây ra tăng nguy cơ mắc ung thư tuyến giáp.
Chế độ dinh dưỡng không cân bằng ảnh hưởng tiêu cực tới sức khỏe.
Để duy trì chế độ dinh dưỡng hợp lý, phòng tránh nguy cơ mắc bệnh ung thư tuyến giáp.
Nên ăn nhiều rau xanh, các loại trái cây, chất sơ giúp cung cấp nhiều loại vitamin tốt cho sức khỏe.
Ngoài ra cũng cần phải bổ sung thêm lượng iốt được khuyến cáo vào mỗi bữa ăn.
Song song cần phải tránh những thực phẩm chế biến sẵn bởi các sản phẩm này chứa rất nhiều chất bảo quản có hại cho sức khỏe.